Nhỏ trên con phố Bảo Khánh, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội lại đông vui, tấp nập.
Người bóc trứng, người rửa rau, người nấu cơm, chuẩn bị hộp và các đồ dùng cần thiết.
Chín năm nay, công việc này đã trở thành những hoạt động quen thuộc với các thành viên của một gia đình, gia đình chị Nguyễn Cát Lệ.
Từ đây, những hộp cơm nhỏ nhắn, sạch sẽ, đầy đủ chất dinh dưỡng như thế này lại được chuyển miễn phí tới các bệnh nhân.
Người nhà bệnh nhân của Bệnh viện K1 Hà Nội.
Và những người có hoàn cảnh khó khăn. Tuần nào em cũng đi lấy cơm từ thiện ạ. Các bác ở đây rất nhiệt tình. Có cô ấy thì giờ bác cơm cho bà thì tốt lắm. Mà đưa đến rồi bỏ vào túi đưa đều ăn rồi đàng hoàng lắm.
Ý tưởng thực hiện chương trình Gia đình cơm nhân ái được nhen nhóm sau một lần chị Lệ nằm viện điều.

Nhìn những gì diễn ra xung quanh, chị chợt nhận thấy đối với những người dân lao động.
Những người có hoàn cảnh khó khăn, một bữa cơm quý báu tới nhường nào.
Ngay sau khi chia sẻ ý tưởng của mình, chị được gia đình nhiệt tình ủng hộ.
Với gia đình chị, niềm hạnh phúc lớn nhất là tình thương, sự sẻ chia của con người với con người.
Đã nhận được sự đồng cảm và lan tỏa của người dân.
Mình muốn là lan tỏa tất cả những cái tình thương, cái chia sẻ từ những con người với con người với nhau.
Từ những người tàn tật cho đến những người nhặt rác, họ có thể nhường nhịn cái suất cơm đấy cho những người khác được.
Nên cái tình cảm mà gia đình làm đem vào cái hộp cơm đấy nó không đáng giá trị là bao nhiêu nhưng mà thật sự là tinh thần.
Cái sự chia sẻ chia tuy là nhỏ thôi nhưng mà nó là lời động viên an ủi đến tất cả những người khó khăn.
Nhất là những người mà trong hoàn cảnh khó khăn mà là còn có bệnh trong bệnh viện, họ rất cần sự chia sẻ.
Dù chỉ là một hộp cơm thôi.
Nhưng có khi đó là một cái gì đấy thôi thúc.
Nó là như là một cái điều gì đấy để cho cái người bệnh mà người ta có niềm tin, người ta tiếp tục bước đi.
Ban đầu là 50 suất, rồi lên 80 suất, 100 suất, rồi lên 400 suất.
Những suất cơm nghĩa tình của gia đình cơm nhân ái cứ thế nhân lên theo ngày tháng.
Những người tìm đến ngày càng nhiều, nên dù khó khăn về cơ sở vật chất, về tài chính khi thu nhập của chính những người trong gia đình.
Cũng bị ảnh hưởng nặng nề bởi dịch bệnh covid.
Thế nhưng gia đình cơm nhân ái vẫn quyết tâm duy trì.
Ở đây với cái tâm niệm của gia đình cơm nhân ái là ai cần chúng tôi đều phát chứ không phân biệt.
Đây thì nó chỉ là một điểm, nó là điểm rất là nhỏ thôi, nhưng mà thực sự là nó mang tính chất là muốn là để nhân rộng.
Có nghĩa là từ một cái mô hình này nó có thể nhân rộng ra, bởi vì mình góp không phải chỉ còn góp bằng cái vật chất.
Nó rất là nhỏ thôi nhưng có thể góp bằng cái công sức, có thể mình đến mình trao tặng cho mọi người, đấy là cũng là một cái nhân duyên.
Thứ hai là có những cái người thấy.
Mình làm hoạt động nhân văn thì cô lại quyên góp vào cái đồ gia vị.
Hoặc là có những người người ta đi ngang qua đây thôi, người ta nhìn thấy gia đình đang làm cơm và nhìn thấy cái biển treo của gia đình như thế.
Họ lại dừng xe lại và họ cũng góp vào.
Lúc đấy bọn mình rất là cảm động bởi vì họ thứ nhất là họ hiểu về cái ý nghĩa cái việc này làm.
Và cái cách mọi người góp góp nhặt nhặt nhặt như thế cũng là làm cho cái xã hội và làm cho giúp đỡ mọi người không chỉ ở đây.
Và có thể là ở xung quanh ở khắp Việt Nam mình nữa.
Trao đổi với nhóm phóng viên truyền hình nhân dân.
Các thành viên gia đình cơm nhân ái chia sẻ, hành trình của gia đình chị chắc hẳn còn rất dài và còn nhiều khó khăn.
Thế nhưng khi làm được là gia đình chị còn cố, bởi ngoài kia còn rất nhiều người khó khăn cần nhận được sự giúp đỡ. Mời các đồng chí, quý vị quan tâm theo dõi và giới thiệu.
Những tấm gương người tốt việc tốt đến chương trình của chúng tôi qua địa chỉ email.
Người tốt việc tốt.
Thnd a.
truyền hình nhân dân
bảy mươi một hàng chống
Gửi thư về địa.
Chỉ phòng.